Ngay sau đây sẽ là thông tin về cơn bão số 1 vào chiều ngày hôm nay mùng 2 tháng 7.
Bão số 1 đã đi vào đất liền khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của rìa phía tây bão số 1, tại trạm đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6 giật cấp 7.
Tại trạm Phù Liễn của Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Tại trạm Uông Bí và Bãi Cháy, Quảng Ninh có gió giật cấp 8.
Tại Thái Thụy của tỉnh Thái Bình thì có gió mạnh cấp 6.
Hồi 16 h ngày hai tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Ninh khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành.
Áp thấp nhiệt đới.
Chiều và tối nay, mùng 2 tháng 7, khu vực huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Phía Đông Bắc Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ ngày mai mùng 3 tháng 7, gió mạnh do bão giảm dần.
Cảnh báo mưa lớn.
Từ nay đến ngày ba tháng 7, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Riêng khu vực Đông Bắc thì có nơi trên 100 mm.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án kéo dài.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên phạt các bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank chi nhánh Tây Đô.
Tòa nhận định bị cáo Nguyễn Minh Chuyển.
Cựu giám đốc Vietcombank Tây Đô giữ vai trò chủ chốt trong vụ án gây thất thoát cho ngân hàng hơn 278 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Anh Huy, cựu trưởng phòng khách hàng, giúp sức tích cực cho Chuyển.
Các bị cáo còn lại là đồng phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Chuyển 16 năm tù, Trần Anh Huy 10 năm tù.
Ba bị cáo lãnh từ 5 năm đến 2 năm 5 tháng tù.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2015.
Các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ không có tiền trả nợ gốc và lãi cho ngân hàng.
Nên đã đề nghị bị cáo chuyển cho khoanh nợ, giãn nợ, bán tài sản để trả nợ.
Nhưng do sợ phát sinh nợ xấu, ảnh hưởng đến việc xếp hạng tín dụng của Vietcombank Tây Đô.
Chuyển đã chỉ đạo cấp dưới cho vay nhưng không kiểm tra tính hợp lệ và xác thực của hồ sơ vay.
Không kiểm tra đối tượng giải ngân, không kiểm tra sử dụng vốn vay.
Với mục đích giúp các doanh nghiệp đảo nợ.
Thưa quý vị, việc nhẹ, lương cao là những câu từ mà các đối tượng buôn bán người.
Đang hàng ngày rêu rao tràn lan trên các trang mạng xã hội để thu hút những người có khao khát kiếm tiền.
Dù không biết thực hư như thế nào nhưng mà hậu quả là đã có hàng trăm người dân nhẹ dạ cả tin.
Đã bị lừa bán sang Campuchia làm việc không công, bị hành hạ, bóc lột sức lao động hay bán dâm.
Muốn về nước thì các nạn nhân phải gọi điện cho gia đình nộp hàng trăm triệu đồng để chuộc người.
Mới đây thì công an tỉnh Đồng Nai đã triệt phá một đường dây.
Mua bán người qua Campuchia, bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Anh Nguyễn Văn Hảo, nhà ở huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là một trong những nạn nhân may mắn khi gia đình anh bỏ ra gần 60 triệu đồng để chuộc về lại Việt Nam.
Trước đó, anh Hảo lên mạng tìm việc làm thông qua các Facebook có tên Ngang Ruby và Nguyễn Ngọc Gia Linh.
Giới thiệu anh này qua Campuchia làm việc bán quần áo, cắt vải với lương tháng từ 18 đến 20 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên khi qua đến Campuchia thì anh Hảo bị đưa vào làm việc.
Tại một công ty ma chuyên thực hiện các vụ lừa đảo.

tại thành phố hồ chí minh lòng an tây ninh tiến hành điều tra bắt tạm giam bảy đối tượng
gồm nguyễn văn khánh phạm thanh quy nguyễn văn khánh nguyễn văn khánh nguyễn văn khánh nguyễn văn khánh nguyễn văn khánh nguyễn văn khánh
Nguyễn Văn Khánh, Phạm Thanh Quy, Lê Văn Lộc, Huỳnh Văn Út cùng chú huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Huỳnh Thanh Phong và Chế Minh Nhật cùng chú huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Vòng Phát Trương, chú quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Để việc đưa người xuất cảnh trái phép được chót lọt.
Nhóm nghi can này sử dụng xe máy, ô tô, phân công công việc cụ thể cho từng người.
Tôi tham gia đường dây này là 4 chuyến.
Một chuyến được 1 triệu.
Từ khách sạn em chở.
Ba người về Tây Ninh, ở bến cầu Tây Ninh đi qua Cao.
Rồi từ khách sạn em chở 10 người về cầu Đức Hòa.
Tôi là chỉ có là đón khách từ thành phố Hồ Chí Minh.
Khách đến các tỉnh tới thành phố Hồ Chí Minh rồi tôi đón vô khách sạn.
Tôi hưởng tiền được 300 ngàn một người.
Mình làm tới giờ thì là được bao nhiêu người? Dạ.
Khoảng gần 200, khoảng 200, em cũng không nhớ rõ.
Gitu.
Từ đầu năm 2020.
từ năm hai nghìn hai mươi hai đến nay thì phòng quan sát hành sự đồng nai đã phát hiện ra ba đường dây
Và lập ba chuyên án.
Kết quả đã bắt và xử lý.
Đến thời điểm hiện tại thì chuyên án thứ ba chúng tôi đã bắt.
Vừa rồi chúng tôi đã bắt là 7 đối tượng.
Cũng với thủ đoạn như thế.
Đối tượng thì đa số là không có nằm trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đa số là các đối tượng nằm ở các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Bắc vào.
Trong biên giới hoạt động.
Và chúng chiêu dụ nạn nhân ở trên các trang mạng.
Trong số địa bàn tỉnh Đồng Nai thì có 4 nạn nhân.
Khám xét các khách sạn mà các đối tượng tập kết nạn nhân đưa sang Campuchia.
Là Xuân An, Thiên Phú ở tp Hcm.
Cơ quan công an thu giữ ba xe máy, ba xe ô tô.
Chuyên vận chuyển người qua biên giới.
Cùng 44 triệu đồng và nhiều vật chứng tài liệu liên quan khác.
thì trong chuyên án này thì chúng tôi đã phát hiện ra
Đến thời điểm hiện tại thì cũng phát hiện ra là trên 130 nạn nhân.
Trong cái đường dây này và chúng tôi đang mở rộng để tìm nạn nhân.
Và tìm cách giải cứu số nạn nhân còn lại ở bên Campuchia.
Thì tôi cảnh báo đến người dân rằng là đừng nên tin tưởng.
Hoặc là tìm các cái công việc mà chúng ta chưa rõ.
Ở trên các trang mạng, trên không gian mạng.
Hiện cơ quan công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thái Văn Đại sinh năm hai nghìn.
Trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị phòng an ninh mạng và phòng.
Chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với công an thành phố Yên Bái bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận trong khoảng thời gian một năm trở lại đây.
Đại đã lập ba tài khoản Facebook.
Đó là đại cầm đồ, người vận chuyển, đại quay đầu.
Và hai tài khoản Zalo lính đánh thuê, số mưu sinh.
Để đăng nội dung đưa người từ Campuchia về Việt Nam.
Nhận cho vay tiền, giả bán hàng hóa.
Khi có người tin tưởng.
đại đã lập ba tài khoản facebook
Mắc bẫy, Đại sẽ yêu cầu bị hại chuyển tiền đặt cọc.
Sau đó chặn liên lạc để chiếm đoạt tiền.
Hoặc yêu cầu người vay cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại.
Sau đó liên kết với tài khoản ngân hàng của người vay tiền.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản người vay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái.
Đề nghị người dân nào là bị hại.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái.
Để phối hợp giải quyết.